Ngày 16 tháng 6, Công an huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp cho biết đang tạm giữ điều tra ba đối tượng có hành vi cho vay nặng lãi.
Cơ quan công an cũng phát đi thông báo tìm kiếm những người đã vay tiền của nhóm đối tượng nhanh chóng đến trình báo.
Từ tháng 5 năm 2022, ba đối tượng Trần Văn Ngọc, Phan Văn Nhất và Nguyễn Văn Tiện cùng chú tại tỉnh Ninh Bình.
Đến địa bàn tỉnh Đồng Tháp dùng thủ đoạn giải tờ rơi trên địa bàn các xã của huyện Cao Lãnh và huyện Cái Bè tỉnh Tiền Giang cho vay nặng lãi.
Đã có trên 50 người bị hại vay tiền của các đối tượng từ 1 triệu đến 50 triệu đồng với lãi suất cao.
Lực lượng công an tạm giữ 4 xe mô tô, 5 điện thoại di động, 3 triệu 150 ngàn đồng và thu giữ nhiều giấy tờ có liên quan đến việc cho vay lãi nặng.